Hai kg ma túy đá và 3.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật trong một chuyên án vừa được công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng thu giữ sau khi bắt quả tang 5 đối tượng.
Tại địa bàn xã Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, tổ công tác công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy Bộ Công an bắt giữ Điêu Chính Bảo, chú tỉnh Bắc Giang về hành vi mua bán trái phép 2 kg ma túy đá, 3.000 viên nén ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, các lực lượng bắt giữ thêm Nguyễn Văn Dũng, Đào Thị Yên, Mào Văn Đông, Lò Thị Vui cùng chú tại tỉnh Bắc Giang.
Khám xét nhà đối tượng Dũng thu giữ thêm hai túi ma túy đá.
Hiện tổ công tác đang tiến hành bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.